Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Ngãi vừa tạm giữ Trần Thị Yến Nga.
Trú tại phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi để tiếp tục điều tra về hành vi mua bán trái phép chân ma túy.
Trần Thị Yến Nga bị bắt quả tang mua bán trái phép chân ma túy.
Ngoài 257 viên nén ma túy MDMA, hơn 60 gram ketamin, cơ quan công an còn thu giữ được một số chất ma túy dạng mới.
Núp bóng dưới dạng thực phẩm, đồ uống, bao gồm ba túi ni lông dạng trà thảo mộc nhãn hiệu Charlie.
Hai túi nước xoài, một túi dạng nước táo. Các loại ma túy núp bóng này gây ảo giác mạnh, loạn thần và có thể đe dọa đến tính mạng nếu như sử dụng quá liều.
Với thủ đoạn là đưa ra thông tin về các thửa đất không có thực và bán cho người khác nhằm chiếm đoạt số tiền trên 3 tỷ đồng.
Trần Thị Huyền, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Hoàng Anh Len QB vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Bình tạm giữ để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ năm 2022 đến tháng 4 năm 2023, Trần Thị Huyền đã dùng thủ đoạn gian dối như bán đất không có thật, đất không thuộc quyền sở hữu của Huyền.
Một thửa đất bán cho nhiều người để chiếm đoạt trên 3 tỷ đồng. Cơ quan công an đề nghị những ai là bị hại của Trần Thị Huyền liên hệ với điều tra viên Lê Minh Thanh.
Số điện thoại 0935 081 185 để được giải quyết.
Mặc dù không được cấp chứng chỉ hành nghề khám chữa bệnh.
nhưng một số đối tượng ở huyện quảng trang
Huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình đã tự nhận có thể tư vấn khám chữa bệnh cho các trường hợp đặc biệt.
Cụ thể là qua hình thức chữa bệnh tâm linh.
Tin tưởng mù quáng vào điều này, nhiều người nhà bệnh nhân đã nghe theo và chuyển tiền cho đối tượng.
Tuy nhiên, sau khi nhận được tiền chuyển khoản của người nhà bệnh nhân, đối tượng cắt liên lạc và chiếm đoạt toàn bộ số tiền.
Đối tượng Đàm Thanh Tùng sinh năm 1988 ở xã Quảng Châu, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Vừa bị công an tỉnh Hải Dương khởi tố để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo tài liệu điều tra, đầu tháng 2 năm nay, sau khi lên mạng xã hội biết chị Lê Thị Minh ở phường Sao Đỏ.
Thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương đang có những câu hỏi gửi lên nhóm Facebook Luận quẻ kinh dịch.
Để tìm cách chữa bệnh động kinh cho con trai.
Tùng đã sử dụng tài khoản Facebook Anh Minh tìm cách tiếp cận, nhắn tin với chị Minh.
Và tự giới thiệu quen nhiều thầy cúng có thể làm lễ, cúng bái chữa bệnh cho con trai chị Minh.
Tin tưởng là thật, chị Minh đã nhiều lần chuyển tiền đến tài khoản của Tùng.
Để Tùng làm các thủ tục sắm lễ, cúng bái, chữa bệnh cho con trai với tổng số tiền hơn 86 triệu đồng. Cháu với cả chị Minh là quen nhau qua Facebook ạ. Xong rồi chị cũng bảo là chuyện là cháu nhà chị đấy bị bệnh động kinh ạ. Thì cháu mới bảo là.
Tại cơ quan công an, Tùng còn khai nhận với thủ đoạn tương tự đã lừa đảo chiếm đoạt tiền của nhiều người.
Số tiền chiếm đoạt trên 200 triệu đồng. Tôi làm việc này từ cuối năm, từ tháng 11 năm 2022 đến nay. Tôi lừa khoảng tầm 10 đến 15 người.
Số tiền tôi chiếm đoạt trên dưới 200 triệu. Bà con nhân dân mình chưa nắm bắt được các cái thủ đoạn của đối tượng và dựa vào cái việc là họ nắm bắt được cái niềm tin tâm lý liên quan đến tâm linh nên đã lợi dụng cái việc này để chiếm đoạt tiền của các bị hại.
Không gian mạng là một môi trường ẩn danh có tính ẩn danh rất là cao, từ đó thì nó dẫn đến cái việc là mình bị mất tiền rất là dễ.
Cũng yêu cầu bà con là trước khi đặt niềm tin chuyển tiền cho một ai đó.
Hãy tự soi xét lại cái mục đích chuyển tiền của mình đã thực sự đúng hay chưa.
Để tránh cái việc mất tiền không đúng mục đích.
Hiện chưa có một bằng chứng khoa học nào khẳng định chữa bệnh bằng hình thức tâm linh như làm lễ.
Cúng bái mà có thể chữa khỏi được bệnh.
Người bệnh cần được đưa đến các bệnh viện, trung tâm y tế để được tư vấn, khám xét, điều trị.
Không nên nghe theo các lời đồn thổi không đúng sự thật về việc chữa bệnh bằng hình thức tâm linh.
Đặc biệt, không thực hiện việc chuyển tiền cho các đối tượng khi được yêu cầu nộp để sắm lễ, cúng bái.
Có như vậy mới tránh được nguy cơ tiền mất tật mang.
Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng vừa khởi tố vụ án để điều tra hành vi vi phạm quy định về xây dựng.
Gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại địa bàn phường 10 vào rạng sáng ngày 29 tháng 6.
Sau hơn 3 ngày, Công an thành phố Đà Lạt đã xác định được dấu hiệu phạm tội nên khởi tố vụ án để điều tra theo quy định của pháp luật.
Vụ sạt lở ta luy xảy ra vào rạng sáng ngày 29 tháng 6 tại hẻm số 36, đường Hoàng Hoa Thám, phường 10, thành phố Đà Lạt.
Khiến 5 người bị thương, 2 người tử vong.
Công trình do công ty cổ phần xây dựng Lê Nguyễn Lâm Đồng làm nhà thầu thi công và thiết kế xây dựng.
Nhà thầu thẩm tra thiết kế là công ty trách nhiệm hữu hạn Hà Phát Thịnh.
Thời điểm xảy ra sự cố, hạng mục ta luy đã hoàn thành thi công khoảng một năm trước.
Hiện chủ đầu tư công trình đang đắp đất để tạo mặt bằng thi công.
Liên quan đến vụ việc, Chủ tịch UBND thành phố Đà Lạt tỉnh Lâm Đồng đã ký văn bản yêu cầu thủ trưởng các cơ quan liên quan không rời khỏi địa bàn.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký công điện yêu cầu các bộ ngành địa phương chủ động phòng chống sạt lở.
Đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản của nhân dân trước và trong mùa mưa lũ.
Thủ tướng yêu cầu các bộ trưởng, chủ tịch UBND các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai chủ động chỉ đạo triển khai công tác phòng chống thiên tai nói chung và sạt lở nói riêng.
Trong đó tổ chức kiểm tra rà soát các khu dân cư, trường học, cơ sở y tế, trụ sở cơ quan.
Doanh trại ven sông suối, kênh rạch ven biển, khu vực sườn dốc để kịp thời phát hiện khu vực có nguy cơ sạt lở khi mưa lớn.
Bên cạnh đó, quản lý chặt chẽ, tăng cường kiểm tra giám sát việc cấp phép khai thác cát sỏi trên sông suối kênh rạch.
Nhằm hạn chế xảy ra sạt lở, đồng thời đảm bảo nguồn cung vật liệu xây dựng, nhất là cho các dự án trọng điểm quốc gia.
Các dự án hạ tầng giao thông, đình chỉ việc xây dựng công trình nếu không bảo đảm an toàn hoặc có nguy cơ gây sạt lở.
Ảnh hưởng đến dòng chảy thoát lũ.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn theo dõi chặt chẽ tình hình sự cố thiên tai, sạt lở.
Chủ động chỉ đạo điều phối và phối hợp với các bộ ngành địa phương triển khai công tác ứng phó, tìm kiếm cứu nạn khi có tình huống, đảm bảo kịp thời, hiệu quả.
Ngày hôm nay, hơn 16.000 thí sinh cả nước đã tới làm thủ tục nghe phổ biến quy chế thi đánh giá năng lực vào các trường Công an Nhân dân.
Cho đến thời điểm này, các trường Học viện Công an Nhân dân cũng đã hoàn tất những khâu cuối cùng.
Từ cơ sở vật chất đến vấn đề bảo đảm an ninh an toàn cho kỳ thi.
Đúng 2 giờ chiều, gần 2.000 thí sinh có mặt tại điểm thi Học viện An ninh Nhân dân để làm thủ tục và nghe phổ biến quy chế thi.
Điểm mới năm nay, thí sinh sẽ không được mang vào phòng thi các thiết bị ghi âm ghi hình, dù chỉ có chức năng ghi thông tin, không thể nghe, xem hay truyền tín hiệu. Quy chế thi thì được mang.
nhưng sẽ không được mang vào phòng thi các thiết bị ghi âm ghi hình
dù chỉ có chức năng ghi thông tin không thể nghe xem hay chuyển tín hiệu
Kỳ thi đánh giá năng lực của Bộ Công an năm 2023 được tổ chức tại 28 điểm thi trên toàn quốc.
Riêng về vấn đề an ninh an toàn, mỗi điểm thi sẽ bố trí phòng thi không quá 24 thí sinh.
Ngắt toàn bộ hệ thống Wi-Fi khu vực thi và đặc biệt chú trọng việc tập huấn cán bộ coi thi. Số lượng thí sinh dự thi năm nay là của vào Học viện An ninh là 1.928 thí sinh, và một số lượng rất đông. Và đây là một cái kỳ thi hết sức quan trọng đối với thí sinh, cho nên là cái tính cạnh tranh rất là cao. Đây là kỳ thi đồng thời là kỳ thi 2 trong 1, vừa thi để tuyển chọn các em vào đào tạo, nhưng cái kỳ thi.
Cũng là tuyển chọn các em vào ngành công an, cho nên là cái yêu cầu, cái tính cạnh tranh nó đặt ra rất là cao, đòi hỏi mỗi thí sinh phải.
Năm nay, số lượng thí sinh đăng ký tham dự kỳ thi đánh giá năng lực vào các trường công an tăng gấp đôi so với năm ngoái.
Điều này cũng đồng nghĩa tính cạnh tranh cao hơn và các trường công an cũng có thêm cơ hội lựa chọn thí sinh có năng lực vào học tập.
Đối với nhà trường thì nhà trường đã chủ động tổ chức công tác tập huấn, công tác coi thi.
Tất cả cán bộ coi thi đã được tập huấn về công tác quy chế cũng như phòng ngừa các tình huống vi phạm của thí sinh.
năm nay nhà trường đã chủ động phối hợp với đơn vị nhiệm vụ công an
Công an Hà Nội để trực tiếp tổ chức tập huấn, đồng thời giới thiệu những thiết bị mang trực tiếp giới thiệu những thiết bị mới đang được bán trên mạng xã hội để các cán bộ có thể chủ động phát hiện được.
Đồng thời, nhà trường cũng chủ động theo phương án đó chính là công tác tuyên truyền, giáo dục cho các thí sinh.
Như chiều ngày hôm nay thì nhà trường đã chủ động trong công tác tập huấn thí sinh.
Thì những cái quy định như vậy sẽ được hướng tới là nhắc nhở thí sinh và chủ động trong công tác phòng ngừa.
Sáng mai, mùng 3 tháng 7, các thí sinh chính thức bước vào kỳ thi đánh giá năng lực.
Bài thi được chia làm hai phần trắc nghiệm và tự luận, trong đó có 3 nhóm kiến thức: tự nhiên, xã hội và ngoại ngữ.
Thời gian làm bài 180 phút.
Thưa quý vị, Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã khởi tố vụ án để điều tra hành vi vi phạm quy định về xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại địa bàn phường 10 vào rạng sáng ngày 29 tháng 6.
Sau hơn 3 ngày, Công an thành phố Đà Lạt đã xác định được dấu hiệu phạm tội nên khởi tố vụ án để điều tra theo quy định của pháp luật.
Vụ sạt lở ta luy xảy ra vào rạng sáng ngày 29 tháng 6 tại hẻm số 36 đường Hoàng Hoa Thám, phường 10, thành phố Đà Lạt, khiến 5 người bị thương, 2 người tử vong.
Công trình do công ty cổ phần xây dựng Lê Nguyễn Lâm Đồng làm nhà thầu thi công và thiết kế xây dựng.
Nhà thầu thẩm tra thiết kế là công ty trách nhiệm hữu hạn Hà Phát Thịnh.
Thời điểm xảy ra sự cố, hạng mục Ta Lui đã hoàn thành thi công khoảng một năm trước.
Hiện chủ đầu tư công trình đang đắp đất để tạo mặt bằng thi công.
Liên quan đến vụ việc, Chủ tịch UBND thành phố Đà Lạt tỉnh Lâm Đồng ký văn bản yêu cầu thủ trưởng các cơ quan liên quan không được rời khỏi địa bàn.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Duy Hải.
Trú tại huyện Cư Mơ Ga về hành vi dùng dao đâm chết người do mâu thuẫn trong lúc nhậu.
Nạn nhân là Lê Trọng Trường Huy.
Do mâu thuẫn, Hải đã dùng dao đâm một nhát trúng vào vùng ngực trái của Huy khiến nạn nhân tử vong trên đường tới bệnh viện.
Sau đó đối tượng đã đến công an xã đầu thú và khai nhận về hành vi phạm tội của mình.
Công an huyện Quỳ Châu, tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Trần Quốc Việt.
Trú tại xã Châu Bình, huyện Quỳ Châu, kẻ cầm đầu đường dây tổ chức môi giới cho người khác trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
Cơ quan công an xác định sau khi tập hợp từ 4 đến 6 người đăng ký.
Việt thành lập nhóm kín Gia Lô để hướng dẫn cách thức quá cảnh theo diện du lịch.
Rồi sau đó đưa nạn nhân vào lao động bất hợp pháp tại khu vực biên giới của các nước.
Tại đây, các nạn nhân bị ép ký các hợp đồng để thực hiện các công việc bất hợp pháp, bị cưỡng ép lao động, không cho ra khỏi cơ sở.
Một số sau khi sang làm việc được một thời gian không đáp ứng được yêu cầu công việc của các ông chủ.
Nên đã liên hệ với gia đình cầu cứu và phải chi trả số tiền từ 150 đến 200 triệu đồng một người mới được cho về nước.
Chỉ trong vòng tháng 3 năm nay, Trần Quốc Việt đã tổ chức đưa 4 người sang nước ngoài lao động bất hợp pháp.
Và phải nộp 152 triệu đồng để được trở về Việt Nam.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Đơn vị đã ra quyết định khởi tố tạm giam đối với Hoàng Phước Toàn, giám đốc Ban Quản lý rừng phòng hộ Hương Thủy.
Và Nguyễn Đăng Phong là trưởng phòng kế hoạch kỹ thuật Ban Quản lý rừng phòng hộ Hương Thủy.
Để điều tra làm rõ về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Nguyễn Đăng Phong là người được Hoàng Phước Toàn giao kiểm tra các hợp đồng, biên bản thẩm định.
Là người ký tắt vào các văn bản để trình giám đốc ký xác nhận.
Phong đã tham mưu cho ban giám đốc Ban quản lý rừng phòng hộ Hương Thủy ký hai tờ trình.
Đề nghị Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Thừa Thiên Huế cho chủ trương khai thác tận thu.
Gần 158 ha gỗ rừng cháy năm 2021 và phê duyệt phương án dự toán tận thu gỗ rừng cháy năm 2021.